Hôm nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết, qua công tác kiểm soát nắm tình hình, Chi cục vừa mới phát hiện và ngăn chặn việc nhập lậu số lượng lớn thuốc tân dược.
hôm nay tri cục hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế tân sơn nhất cho biết qua công tác kiểm soát nắm tình hình tri cục vừa mới phát hiện và ngăn chặn việc nhập lậu số lượng lớn thuốc tân dược
Khi công ty Nguyên Ngọc đang làm thủ tục lấy hàng từ kho TCS. Qua kiểm tra đã phát hiện 7 loại thuốc tân dược đặc trị các loại bệnh hiểm nghèo, gồm 367.288 viên các loại, trị giá hơn 2,76 tỷ đồng, là mặt hàng phải có giấy phép nhập khẩu của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, công ty này lại khai báo tên hàng nhập khẩu là hộp khuôn đúc bằng sắt dùng cho máy ép nhựa, số lượng 104 cái, trọng lượng 266 kg. Lô hàng đang được tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.